Thời gian qua, với quan điểm chỉ đạo xuyên suốt phải thực chất hiệu quả, làm đến đâu chắc đến đó.
Nam Định đã triển khai đồng bộ các giải pháp nhằm nâng cao tỷ lệ sử dụng dịch vụ công trực tuyến tại cấp phường xã.
Từ đó giúp người dân hiểu và áp dụng thay đổi thói quen thay vì phải đến trực tiếp cơ quan nhà nước.
Chuyển sang sử dụng dịch vụ công trực tuyến khi có nhu cầu giải quyết hồ sơ, thủ tục hành chính.
Là phường cửa ngõ của thành phố Nam Định, Lộc Hòa có nhiều tiềm năng phát triển kinh tế.
Các giao dịch thủ tục hành chính cũng gia tăng mỗi ngày.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân, tại trụ sở công an phường, cơ sở vật chất, trang thiết bị công nghệ thông tin đã được đầu tư.
Tuy nhiên, để giải nút thắt trong việc nâng cao tỷ lệ sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Chìa khóa quan trọng là cần phải đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến nhân dân.
Chúng tôi cũng tuyên truyền qua hệ thống loa của phường.
Kết hợp với lại cái tuyên truyền về xe lưu động của phường.
Xuống từng tổ dân phố, từng ngõ ngách.
Để cho người dân có thể hiểu được cái tầm quan trọng cũng như cái tiện ích của cái thực hiện cái dịch vụ công trên cổng trực tuyến.
Trước đây, đa số người dân đều có tâm lý lo ngại về sự không thuận tiện, khó thao tác khi sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Nên vẫn muốn trực tiếp đến cơ quan công an để nộp hồ sơ.
Để người dân tin, hiểu, lực lượng công an cơ sở đã hướng dẫn người dân kê khai đầy đủ thông tin hồ sơ qua giấy.
Sau đó để người dân tự nhập thông tin lên hệ thống.
Nhanh chóng, tiện lợi, từ khi được hướng dẫn, anh Liêm cảm thấy rất hài lòng với các dịch vụ công trực tuyến của ngành.
Ngày trước những cái thủ tục ấy thì tôi phải thực hiện đến cơ quan công an và phải thực hiện rất là nhiều thủ tục với nhiều giấy tờ.
Nay thì tôi có thể đăng ký qua mạng và tôi có thể theo dõi cái thủ tục này trên mạng luôn.
Và sau một tuần thì có kết quả.
Hiện Công an tỉnh Nam Định đã triển khai đăng ký dịch vụ công trực tuyến về cư trú trên phạm vi toàn tỉnh.
Tổ chức tập huấn, hướng dẫn quy trình xử lý hồ sơ cho lực lượng công an xã, phường, thị trấn.
Đồng thời, thường xuyên rà soát kiểm tra hạ tầng kỹ thuật, đường truyền kết nối, đảm bảo hệ thống tiếp nhận và xử lý hồ sơ luôn thông suốt.
Sau một thời gian triển khai, nhiều người dân như anh Cảnh đã hiểu và chuyển dần sang thói quen sử dụng dịch vụ công.
Để khai báo lưu trú cho cơ sở mình mỗi ngày.
Được sự hướng dẫn của cán bộ công an phường Lộc Hòa, mình đã thành lập được cái tài khoản của cái dịch vụ công.
Thì qua cái dịch vụ công khai báo lưu trú này thì mình cảm thấy là rất là tiện ích trong cái vấn đề đi lại.
Đã giảm thiểu được những thời gian đi lại của nhân viên.
Đưa dịch vụ công trực tuyến đến gần hơn với người dân cần cả quá trình nỗ lực bền bỉ và lâu dài.
Việc chuyển biến mạnh mẽ từ cấp xã phường thời gian qua đã góp phần đẩy mạnh.
Cải cách thủ tục hành chính, thúc đẩy kinh tế xã hội địa phương ngày.